Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, mưa lớn cũng đang gây ra nhiều thiệt hại.
Trong đó có một căn nhà đã bị đổ sập.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường hỗ trợ gia đình có nhà bị sập.
Và gia cố những ngôi nhà chung quanh đang có nguy cơ tương tự.
Khoảng mười bốn h ngày mười tháng mười, mưa lớn kéo dài đã làm một căn nhà ở đường Bùi Thị Xuân.
Phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột bị đổ sập.
Thời điểm này hộ gia đình này không có ở nhà nên may mắn thoát nạn.
Sau khi nhận được tin báo, các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã điều 3 xe.
Cùng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để hỗ trợ các gia đình đưa tài sản ra ngoài.
Cũng trong chiều cùng ngày, thành phố Buôn Ma Thuột đã yêu cầu hơn 10 hộ dân.
Chung quanh căn nhà bị sập ở đường Bùi Thị Xuân, phường Tự An, di rời đến nơi an toàn.